Thưa quý vị, theo Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 6 giờ đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, mùng 4 tháng.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 24 ca nhiễm mới sars cov hai.
Trong đó có 16 ca tại cộng đồng và 8 ca tại khu cách ly.
Các ca mắc mới thuộc chùm ca bệnh, sàng lọc ho sốt là 4 ca, phát hiện qua ho sốt thứ phát 17 ca.
Chùm liên quan 90 Văn Miếu Đống Đa là 2 ca, chùm liên quan đến tỉnh Bắc Giang tại công ty CE là 1 ca.
Như vậy là cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 lần này.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận tổng số là 1.453 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 880 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 573 ca.
các ca mắc mới thuộc chùm ca bệnh sàng lọc hoa sốt là bốn ca phát hiện qua hoa sốt thứ phát mười bảy ca